Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Công an, Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Ngoại giao.
Tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước.
Theo quyết định ký ngày 30 tháng 8 năm 2022, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đặc xá cho 2.434 phạm nhân.
Đang chấp hành án phạt tù và ba người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Một người đang được hoãn chấp hành án phạt tù có đủ điều kiện được hưởng đặc xá năm 2022.
Đối tượng đặc xá bao gồm người đang chấp hành án phạt tù có thời hạn.
Người bị kết án trung thân đã được giảm xuống tù có thời hạn, người đang được tạm đình chỉ chấp hành án.
Kết thúc ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhiều người dân thủ đô về quê hoặc là đi du lịch khiến lượng phương tiện tăng đột biến tại các cửa ngõ Hà Nội.
Ghi nhận tại nút giao Giải phóng Pháp Vân, lượng phương tiện ùn dài cả chiều từ trung tâm thành phố Hà Nội.
Ra cửa ngõ và chiều ngược lại.
trong vụ án bay lắc tại bệnh viện tâm thần trung ương một
Châu Văn Liêm tắc cứng do có công trình đang thi công. Thời điểm người dân bắt đầu di chuyển về quê qua các cửa ngõ thủ đô cũng là giờ tan tầm, nên lực lượng công an đã triển khai nhiều phương án phòng chống ùn tắc, hướng dẫn giao thông. Trong vụ án.
Thần Trung ương 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên hai án tử hình, một án chung thân đối với ba bị cáo phạm tội liên quan đến hành vi mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy ngay tại phòng điều trị của bệnh viện.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Xuân Quý tử hình về các tội mua bán sử dụng, mua bán tổ chức sử dụng.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc bị tử hình về hai tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Trung Nguyên lĩnh 26 năm tù về cả hai tội danh này.
Bị cáo Nguyễn Công Thường bị phạt tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng việc các ngày nghỉ không nộp được tiền vào ngân hàng.
Dương Hoàng Minh là nhân viên bưu cục của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm tại tỉnh Lâm Đồng.
Đã rút ruột hơn 1,3 tỷ đồng sau đó bỏ trốn.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án bắt tạm giam Dương Hoàng Minh.
trú tại thành phố Đà Lạt để điều tra làm rõ.
Về tội tham ô tài sản.
Trong các ngày mùng 3, mùng 4 và mùng 5 tháng 6.
Minh đã thu được hơn 1,3 tỷ đồng từ tiền hàng của kho Liên Nghĩa.
Sau đó Minh lấy tất cả số tiền nói trên đi xe máy về thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó xuống thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và đi phà ra đảo Phú Quốc.
Để tìm đường sang Campuchia.
Do không trốn sang Campuchia được, Minh quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh thuê trọ.
Và đến ngày 25 tháng 8 thì bị công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Đến thời điểm bị bắt giữ, Minh đã sử dụng hơn
Triệu đồng để mua xe máy, điện thoại, dây chuyền vàng và chi tiêu cá nhân.
Bị người đàn ông cướp hai sợi dây chuyền khi đối tượng này giả vờ hỏi mua vàng.
Nữ chủ cửa hàng vàng liền lao ra chặn xe tên cướp rồi hô hoán mọi người xung quanh trợ giúp.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Tiến Duy, sinh năm 1983.
Trú tại phường Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 29 tháng 8, Duy điều khiển xe mô tô không gắn biển số.
Đến cửa hàng vàng Mạnh Quỳnh, sau đó giả làm khách mua hàng.
Và xem hai sợi dây chuyền vàng trong tủ kính.
Nhân lúc chủ cửa hàng sơ hở, Duy liền cầm hai sợi dây chuyền.
Rồi chạy ra xe mô tô để bỏ trốn thì bị chủ cửa hàng giữ xe lại.
Sau đó Duy bị người dân bắt giữ, bàn giao cho lực lượng công an.
Lợi dụng việc các ngày nghỉ không nộp được tiền vào ngân hàng.
Đối tượng Dương Hoàng Minh là nhân viên bưu cục của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm.
Tại tỉnh Lâm Đồng đã rút ruột hơn 1,3 tỷ rồi bỏ trốn.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam Dương Hoàng Minh.
Trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng để điều tra về tội tham ô tài sản.
Trong các ngày mùng 3, mùng 4, mùng 5 tháng 6.
Minh đã thu được hơn 1,3 tỷ đồng từ tiền hàng của kho liên nghĩa.
Sau đó Minh lấy tất cả số tiền nói trên đi xe máy về thành.

Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó đi phà ra đảo Phú Quốc để tìm đường sang Campuchia.
Do không trốn sang Campuchia được, Minh quay lại thành phố Hồ Chí Minh thuê trọ.
Và cho đến ngày 25 tháng 8 thì bị công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Cho tới thời điểm bị bắt giữ, Minh đã sử dụng hơn 915 triệu đồng.
Để mua xe máy, điện thoại, dây chuyền vàng và chi tiêu cá nhân.
Liên quan đến vụ nổ tại công ty trách nhiệm hữu hạn.

Thuộc khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn.
Khiến 34 người bị thương.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh sơ bộ đã xác định nguyên nhân ban đầu.
Là do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ.
Theo Công an tỉnh Bắc Ninh, vụ nổ làm vỡ cửa kính, đổ cửa.
Khiến cho các công nhân bị thương do văng kính đổ cửa vào người.
Sau sự cố nổ, các công nhân chạy vội ra ngoài để thoát thân.
Cho nên nhiều người đã xô đẩy, dẫm đạp lên nhau dẫn đến bị thương.
Được biết trong số 34 công nhân bị thương.
Có 27 người đang được điều trị tại trung tâm y tế thành phố Từ Sơn.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Bảy người bị thương nặng được chuyển lên viện tuyến trên để điều trị.
Theo đánh giá của các bác sĩ, các công nhân bị bỏng từ cấp độ 1 đến cấp độ 2.
Và không nguy hiểm đến tính mạng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Lý Văn Vũ sinh năm 2004, trú tại xã Hoàng Khai, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo đó, vào khoảng tháng 3 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Lý Văn Vũ đã nhắn tin.
Cho ba người khác cùng chú tại xã Hoàng Khai, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Rủ vượt biên sang Campuchia để làm thuê cho bạn của mình là Triệu Quý Cường.
Với mức lương khoảng từ 20 đến 25 triệu đồng, được bao ăn ở và lo chi phí đi Campuchia.
Nhẹ dạ cả tin, những người này đã theo Vũ và Cường vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó vượt biên trái phép sang Campuchia để làm việc.
Và tại đây, các nạn nhân bị tuyển vào các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo.
Bị cưỡng ép lao động vất vả, lương trả thấp hơn so với thỏa thuận ban đầu.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng gây ra gần 40 vụ trộm liên huyện vừa bị công an thị xã Hòa Thành.
Tỉnh Tây Ninh triệt xóa. Tài sản chiếm đoạt được các đối tượng mang sang khu vực biên giới Campuchia.
Danh với tỉnh Long An để tiêu thụ.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Hòa Thành phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức bắt giữ.
Khẩn cấp 7 đối tượng gồm Dương Thành Nhân, Cù Thanh Dư, Nguyễn Hoàng Ân, Lê Quang Trường, Nguyễn Tấn Đạt.
Lê Văn Luyến cùng chú tại huyện Gò Dầu và Trần Phước Thiện chú tại xã Hòa Thành.
Quá trình điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm khuya sử dụng xe ô tô loại phân khối lớn.
Chạy rảo trên các tuyến đường, tìm sự sơ hở của người dân trong việc quản lý trông coi, bảo vệ tài sản.
Để hoạt động trộm cắp tài sản bằng hình thức là dùng kiềm để cắt bẻ khóa cửa, đột nhập vào nhà của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Đến thời điểm hiện tại, các đối tượng đã thực hiện tổng cộng 38 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn toàn tỉnh.
Chiếm đoạt trên 30 xe mô tô các loại cùng với các loại cây cảnh có giá trị.
Tài sản chiếm đoạt được các đối tượng đã mang sang khu vực biên giới Campuchia, giáp danh tỉnh Long An để tiêu thụ.
Thưa quý vị và các bạn, so với cùng kỳ năm ngoái thì trên địa bàn tỉnh Yên Bái, tỷ lệ các loại tội phạm có xu hướng giảm dần.
Trong đó có tội phạm hình sự.
Với việc triển khai đồng bộ các giải pháp cụ thể trong đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái đã từng bước giải quyết các vấn đề bức xúc nổi lên.
Không để hình thành các tuyến địa bàn, các tụ điểm phức tạp về tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Yên Bái xảy ra 147 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Điều tra làm rõ 138 vụ, bắt giữ xử lý 358 đối tượng.
Riêng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã đấu tranh bắt giữ xử lý 9 vụ 50 đối tượng.
Tổ chức xác minh truy bắt, vận động 23 đối tượng truy nã ra đầu thú.
Sự chủ động quyết liệt đã góp phần kéo giảm những vấn đề về an ninh trật tự mới nổi trên địa bàn.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự, đơn vị đã chủ động nắm tình hình, tăng cường tham mưu.
Kịp thời đề xuất lãnh đạo công an tỉnh để chỉ đạo giải quyết có hiệu quả tình hình tội phạm nổi lên.
Khắc phục những sơ hở thiếu sót trong quản lý kinh tế xã hội.
Kiềm chế và khắc phục những nguyên nhân và điều kiện để các loại tội phạm hoạt động.
Không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Thông qua phương tiện thông tin truyền thông để tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật đến người dân.
Và thông tin về những thủ đoạn phạm tội để dân biết và chủ động phòng ngừa.
Trên cơ sở nắm chắc dự báo tình hình và chủ động phát hiện kịp thời tình hình tội phạm nổi lên trên tuyến, địa bàn, lĩnh vực.
Các vụ phạm pháp hình sự đều được tập trung lực lượng khẩn trương điều tra phá án.
Như vụ việc liên quan đến đối tượng Nguyễn Xuân Cường, chỉ vì mâu thuẫn trong hợp tác công việc.
Cường đã sử dụng hung khí khiến ông Hoàng Văn Cương cùng chú tại huyện Yên Bình bị thương tật 21%.
Đi cùng tôi xuống ngã sáu có tí việc. Thì đến 7:30 thì tôi nhờ Cương chở bốn chúng tôi đi xuống ngã sáu. Đến ngã sáu thì tôi có bảo Hiếu, Long và Trường là tí nữa thấy ông Cương xuống.
Nếu mà thấy ông Cương đi cùng Đức thì gọi cho tôi.
Còn nếu mà một mình ông Cương thì trường tát ông ấy một hai cái cảnh cáo.
thì khoảng năm đến mười
10 phút sau thì là Hiếu, Long, Trường quay lại xe và Trường bảo với tôi là em vừa tát ông ý một hai cái.
Cho nhóm chúng tôi về kênh 5 và lấy xe đi về.
Cùng với công tác phòng ngừa đấu tranh, việc triển khai đồng bộ công tác tuyên truyền.
Nâng cao tinh thần cảnh giác và vận động nhân dân tham gia tố giác tội phạm cũng đã được đẩy mạnh.
Qua đó, việc ra soát hoạt động của đối tượng và nhóm đối tượng đã góp phần kiểm soát được tình hình của nhiều ổ nhóm.
Đối tượng hình sự hoạt động.
Thực hiện công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm hình sự trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Trong 6 tháng đầu năm.
Về cơ bản là tình hình tội phạm đã được kiềm chế và đẩy lùi.
Tuy nhiên thì còn một số tội phạm mang tính truyền thống như trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với loại tội phạm trên.
Công an thành phố Yên Bái đã chủ động đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là các loại.
Thông tin đại chúng và các mạng xã hội để người dân hiểu và chủ động phòng ngừa.
Dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày và từ nay đến cuối năm, dự báo tình hình hoạt động tội phạm hình sự.
Sẽ có những diễn biến phức tạp.
Để chủ động phòng ngừa, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Tiếp tục mở các đợt cao điểm tập trung vào tội phạm có tổ chức.
Tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, tội phạm trộm cắp.
Bảo đảm không bỏ lọt tội phạm và góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Yên Bái.